Nhận lời mời của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội Vương quốc Campuchia.
Do ngài Samdech Heng Samrin, Chủ tịch Quốc hội dẫn đầu và phu nhân thăm chính thức Việt Nam từ ngày 28 tới ngày 30 tháng 5.
Chiều nay, lễ đón chính thức Chủ tịch Quốc hội Vương quốc Campuchia đã diễn ra trọng thể tại nhà Quốc hội.
Với sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, sau đó Chủ tịch Quốc hội hai nước đã tiến hành hội đàm.
Tại cuộc hội đàm, Chủ tịch Quốc hội Campuchia bày tỏ hy vọng chuyến thăm chính thức Việt Nam lần này.
Sẽ góp phần thúc đẩy thắt chặt hơn nữa mối quan hệ hai nước cũng như quan hệ giữa hai quốc hội.
Ngày càng phát triển sâu rộng và bền vững. Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đánh giá cao.
Về kết quả hợp tác giữa hai đảng, hai nhà nước trong thời gian qua, đặc biệt là chuyến thăm cấp nhà nước Campuchia.
Của Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng vào tháng 2 năm 2019 vừa qua, khẳng định Đảng, Nhà nước.
Và nhân dân Việt Nam luôn ủng hộ sát cánh cùng Đảng và nhân dân Campuchia, nhà nước Campuchia.
Trong công cuộc xây dựng và phát triển đất nước, Việt Nam luôn xem mối quan hệ láng giềng tốt đẹp.
Hữu nghị truyền thống, hợp tác toàn diện, bền vững lâu dài giữa Việt Nam Campuchia là tài sản chung vô giá.
Của hai dân tộc cần được truyền lại cho các thế hệ mai sau.
Cũng tại hội đàm vấn đề quản lý sử dụng nguồn nước sông Mekong, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân nhấn mạnh.
Việt Nam mong muốn tiếp tục tích cực chia sẻ thông tin và phối hợp quản lý, sử dụng bền vững nguồn nước sông Mekong.
Khai thác hợp lý và hiệu quả tiềm năng thủy điện sông Mekong, bảo đảm an toàn an ninh nguồn nước và môi trường.
Vì lợi ích của mỗi nước và người dân sinh sống trên lưu vực sông.
Về hợp tác khu vực, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đề nghị hai nước phối hợp chặt chẽ.
Thúc đẩy các sáng kiến hợp tác phù hợp với lợi ích của hai nước và khu vực.
Về Quốc hội Việt Nam và hợp tác nghị viện giữa hai nước, hai nhà lãnh đạo bày tỏ vui mừng.
Về quan hệ hợp tác tốt đẹp giữa Quốc hội Việt Nam và Quốc hội Campuchia.
Sau hội đàm tại nhà Quốc hội, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và Chủ tịch Quốc hội Campuchia.
Đã ký thỏa thuận hợp tác giữa hai quốc hội Việt Nam Campuchia và chứng kiến lễ ký biên bản ghi nhớ.
Về sự hợp tác giữa hai văn phòng Quốc hội Việt Nam và Ban Thư ký Quốc hội Campuchia.